Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong tháng 1 có khoảng 4 đến 5 đợt không khí lạnh.
Rét đậm, rét hại, tập trung vào nửa cuối tháng.
Nhận định về xu thế thời tiết trong tháng 1 năm 2020, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Trong tháng này, không khí lạnh hoạt động không mạnh trong khoảng nửa đầu tháng.
Cả tháng có khoảng từ 4 đến 5 đợt không khí lạnh, rét đậm rét hại, tập trung vào nửa cuối tháng.
Từ ngày ba tháng 1, nhiệt độ Bắc Bộ tăng dần, thời tiết chủ đạo rét về đêm và sáng.
Mưa nhỏ vào sáng sớm, trưa chiều có nắng.
Các tỉnh miền Trung có mưa, trong đó khu vực từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi đề phòng có mưa vừa, có nơi mưa to.